Kính chào quý vị và các bạn.
Sau những ngày thời tiết mát mẻ dễ chịu, nên nhiệt độ ở các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ đang có xu hướng tăng dần, nắng nóng xảy ra cục bộ.
Cụ thể là phía Đông Bắc Bộ, ngày mai trời có nắng, xen giữa những khoảng nhiều mây, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều từ 29 đến 32 độ.
Còn các tỉnh Tây Bắc Bộ phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Riêng khu Tây Bắc Bắc Bộ, nhiệt độ cao hơn các nơi khác, trời nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Tại các tỉnh duyên hải miền Trung, dự báo 24 giờ tới, mưa rào và dông chỉ xuất hiện ở một vài nơi vào chiều tối trong thời đoạn ngắn.
Tuy nhiên, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Còn ban ngày, hầu hết các nơi trên khu vực trời đều có nắng với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó, các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chuỗi ngày cao điểm mùa khô, trời không mưa, nắng nhiều với cường độ mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên từ 32 đến 35 độ.
Có nơi cao hơn, còn Nam Bộ trong khoảng từ 34 đến 37 độ, riêng miền Đông Nam Bộ có nơi trên 38 độ, nắng nóng gay gắt.
Đi cùng là độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao, người dân chú ý đề phòng.
Như vậy là nắng nóng đã kéo dài ở miền Nam gần 2 tháng nay, khiến cho sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của người dân bị đảo lộn.
Khi hạn mặn xâm nhập sâu, thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển ở các vùng biển phía Bắc, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành theo hướng đông đông nam với cường độ khoảng cấp 3, cấp 4. Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành trường gió đông bắc cường độ cấp 4.
Thời tiết trên hầu khắp các vùng biển vẫn trong trạng thái ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Nên tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải cũng như là khai thác hải sản của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức dưới 34 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù vài nơi.
Ngày nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 31 độ.